Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai hôm nay đã có báo cáo ban đầu thiệt hại về người.
Sau gần 2 ngày miền Bắc bước vào đợt mưa lũ do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 2.
Theo báo cáo, mưa lũ đã khiến 3 người chết và 2 người mất tích ở Hòa Bình.
Hai trường hợp mất tích còn lại ở Lào Cai và Phú Thọ.
Ngày hôm nay, khu vực Bắc Bộ và Thanh Hóa tiếp tục có mưa lớn với lượng mưa từ 20 đến 50 mm.
Có nơi trên 80 mm. Đêm nay mưa giảm dần, người dân cần đề phòng nguy cơ xảy ra lũ quét.
Sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng tại khu vực trũng thấp.
Liên quan đến vụ ẩu đả giữa hai nhóm thanh niên làm hai người chết và hai người bị thương tại Nghệ An.
Công an huyện Quỳ Châu đã phối hợp với các lực lượng liên quan.
Truy bắt thành công Lữ Văn Khánh, sinh năm 2003, trú tại huyện Quỳ Châu.
Cơ quan chức năng xác định Lữ Văn Khánh là người đã dùng dao nhọn đâm làm hai người chết và hai người bị thương.
Sau khi gây án, Khánh đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Lực lượng công an đã lần theo.
Dấu vết và bắt giữ được đối tượng này khi đang lẩn trốn tại xã Châu Bính, huyện Quỳ Châu.
Bước đầu tại cơ quan điều tra, Lữ Văn Khánh và một số đối tượng liên quan đã khai nhận hành vi của mình.
Vụ ẩu đả xảy ra vào khoảng 2 giờ 30 phút sáng nay tại đầu cầu treo Châu Hội giữa hai nhóm thanh niên.
Gồm 7 người ở xã Châu Hội và 5 người ở xã Châu Nga.
Trong khi đó tại Phú Yên, ra tay sát hại cùng lúc cả ba người thân trong một gia đình.
Bị cáo Đoàn Minh Hải, chú thị xã Đông Hòa, tỉnh Phú Yên.
Đã bị Tòa nhân dân tỉnh Phú Yên tuyên án tử hình.
Theo cáo trạng năm 2018, Đoàn Minh Hải và chị Nguyễn Thị Dương, chú cùng địa phương.
Chung sống với nhau như vợ chồng và có với nhau một người con.
Sau khi chia tay, chị Dương đưa con về nhà cha mẹ ruột sinh sống.
Thời gian này giữa Hải và gia đình vợ cũ thường xuyên xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát.
Trưa ngày 28 tháng 5, Hải đem theo hung khí đến gặp gia đình vợ cũ và ra tay sát hại ba người.
Gồm ông Nguyễn Cư, bà Lê Thị Liền.
Vợ cũ là Nguyễn Thị Dương.
Gây án xong, Hải bế con về nhà rồi tiếp tục quay trở lại hiện trường.
Với ý định chờ giết anh Nguyễn Hiền, em trai chị Dương nhưng không thành.
Hải sau đó bỏ trốn vào thành phố Hồ Chí Minh cho đến khi bị bắt.
Với hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Công an tp Huế đã tạm giữ hình sự đối với Bùi Sĩ Ích, sinh năm 1990.
Chú huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Vào tháng 3 năm 2022.
Bùi Sĩ Ích và thuê trọ tại thị xã Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Với mục đích cho vay nặng lãi.
Tính đến nay, Ích đã cho 8 người vay nhiều hợp đồng khác nhau.
Mỗi hợp đồng vay giá trị từ 5 triệu đồng đến 20 triệu đồng.
Lãi suất cho vay lên đến 365% một năm, thu lợi bất chính hơn 77 triệu đồng.
Cuối tháng 4 năm 2022, một nạn nhân vay tiền của Ích nhưng không có tiền trả.
Nên bị Ích đánh gây thương tích phải nhập viện.
Công an thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam cho biết đơn vị vừa triệt phá.
Thành công điểm mua bán trái phép chất ma túy.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an thành phố Phủ Lý phối hợp với công an xã Tiên Tân.
Bắt quả tang Nguyễn Quốc Triệu, chú thành phố Phủ Lý đang cất giữ ma túy.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Triệu, công an thu giữ hơn 70 gam ma túy đá.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an bắt thêm đối tượng Trần Tuấn Vũ, chú huyện Kim Bảng.
Đang cất giữ gần 240 viên ma túy tổng hợp để giao cho Triệu.
Đồng thời ra lệnh bắt và khám xét khẩn cấp chỗ ở của Lê Văn Thành.
Cùng chú huyện Kim Bảng, thu giữ thêm 230 viên ma túy tổng hợp.
Liên quan đến vụ ẩu đả giữa hai nhóm thanh niên làm hai người chết và hai người bị thương tại Nghệ An.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Quỳ Châu, tỉnh Nghệ An đã phối hợp với các lực lượng liên quan.
Truy bắt thành công Lữ Văn Khánh, sinh năm 2003, trú tại huyện Quỳ Châu.
Cơ quan chức năng xác định Lữ Văn Khánh là người đã dùng dao nhọn đâm làm hai người chết và hai người bị thương.
Sau khi gây án, Khánh đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Lực lượng công an đã lần theo dấu vết và bắt giữ được đối tượng này khi đang trốn tại xã Châu Bính, huyện Quỳ Châu.
Bước đầu tại cơ quan điều tra, Lữ Văn Khánh và một số đối tượng liên quan đã khai nhận hành vi của mình.
Vụ ẩu đả xảy ra vào khoảng 2 giờ 30 phút sáng nay tại đầu cầu treo Châu Hội giữa hai nhóm thanh niên.
Gồm 7 người ở xã Châu Hội và 5 người ở xã Châu Nga.
Về vụ giết người tình rồi tự sát xảy ra trên phố Hàng Bài, quận Hoàn Kiếm, thủ đô Hà Nội.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hoàn Kiếm vừa khởi tố ra lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với Mai Xuân Thái, sinh năm 1982, trú tại quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội để phục vụ điều tra.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin, do mâu thuẫn tình cảm nên khoảng 13 h 20 phút ngày 11 tháng 8.
Mai Xuân Thái đã dùng dao đâm người tình tử vong tại trước cửa số nhà 17A phố Hàng Bài, phường Hàng Bài, quận Hoàn Kiếm.
Sau đó đối tượng tự tiếp tục lấy dao đâm vào.

Ngay khi nhận được tin báo, Công an quận Hoàn Kiếm phối hợp với lực lượng của Công an thành phố Hà Nội đã phong tỏa hiện trường để xác minh, điều tra làm rõ.
Thời gian qua, tình trạng xe quá tải tham gia giao thông đường bộ diễn biến phức tạp và gây bức xúc trong dư luận.
Bên cạnh đó thì tai nạn giao thông do rượu bia có chiều hướng gia tăng và tiềm ẩn gây mất trật tự an toàn giao thông trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Và trước tình hình đó thì công an các địa phương đã chỉ đạo quyết liệt lực lượng cảnh sát giao thông ra quân tăng cường tuần tra kiểm soát.
Phối hợp tuyên truyền nâng cao ý thức chấp hành các quy định của pháp luật khi tham gia giao thông nhằm lập lại trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Tại một buổi ra quân kiểm soát tải trọng của lực lượng cảnh sát giao thông thành phố Long Khánh.
Ở một số tuyến đường trung tâm, lực lượng chức năng đã cho dừng tất cả các phương tiện chở vật liệu xây dựng để tiến hành kiểm tra.
Bước đầu các phương tiện vận chuyển đều xuất trình được giấy tờ cân hàng hóa từ nguồn, bốc xếp hàng hóa theo đúng thiết kế và tải trọng của phương tiện.
Tuy nhiên, qua một tháng cao điểm ra quân xử lý vi phạm xe quá tải, lực lượng chức năng đã xử phạt trên 100 trường hợp vi phạm.
Ngoài xử lý chủ phương tiện, lái xe chở hàng quá tải cơi nới thành thùng xe, còn xử lý đơn vị bốc xếp hàng hóa lên phương tiện quá tải.
Cương quyết xử lý buộc hạ tải, trả lại kích thước theo quy định, đảm bảo xử lý nghiêm, không khoan nhượng.
Bên cạnh đó, công tác tuyên truyền cho lái xe, chủ phương tiện, các doanh nghiệp nâng cao ý thức chấp hành về tải trọng cũng được triển khai sâu rộng. Nguồn hàng em lấy thì từ bên mỏ đá Xúc Lưu. Chứ em thấy lực lượng tổ chức kiểm tra vậy là rất là tốt. Quá tải là cái nguyên nhân.
Xác định vi phạm nồng độ cồn là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến các vụ tai nạn giao thông, nhất là tai nạn gây hậu quả nghiêm trọng.
Làm mất an ninh trật tự, an toàn giao thông trên địa bàn.
6 tháng đầu năm 2022, trên địa bàn thành phố đã xử phạt gần 3 trường hợp, nộp kho bạc hơn 3,6 tỷ đồng.
Trong đó gần 400 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Tước giấy phép lái xe 160 trường hợp, nộp kho bạc nhà nước hơn 1,1 tỷ đồng.
Cùng với việc thường xuyên ra quân tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các vi phạm.
Lực lượng cảnh sát giao thông thành phố đã tập trung đẩy mạnh tuyên truyền đến các chủ nhà hàng.
Cửa hàng kinh doanh đồ uống có cồn trên địa bàn.
Buộc cam kết thực hiện đúng các quy định của luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Thường xuyên tuyên truyền nhắc nhở khách hàng về văn hóa đã uống rượu bia thì không lái xe.
Tuyên truyền về tác hại của rượu bia và những người mà đã uống bia rồi thì không nên lái xe.
Tại vì bây giờ là tai nạn giao thông rất là nhiều.
Thì bên em thì cũng nhận được những cái lời tuyên truyền của bên đội cảnh sát giao thông thành phố Long Khánh.
Thì bên em cũng cam kết là thực hiện đúng.
Những khách hàng mà đã uống bia thì không nên lái xe ra về.
Những khách hàng nào đã có sử dụng bia rồi thì bên em vẫn hỗ trợ cho khách hàng là đi taxi về để an toàn cho mình và những người khác.
Tham gia giao thông.
Mà đặc biệt là tuyên truyền đến các chủ phương tiện vận tải cho viết cam kết và cho các tài xế cam kết là.
Chở hàng tại bến bãi đủ trọng tải theo quy định của Bộ Giao thông Vận tải.
Nhưng mà khi mà lực lượng cảnh sát giao thông tuần tra trên đường á, phát hiện thì vẫn xử lý, kiên quyết xử lý nghiêm.
Và tuyên truyền đến tài xế là chở hàng không được vượt quá trọng tải đúng với thiết kế của xe.
Đối với các chủ bến, chủ mỏ thì lực lượng cảnh sát giao thông là đến từng cái doanh nghiệp cho họ viết cam kết.
Đó là khi mà xuất hàng hóa ra phải có hóa đơn chứng từ và có phiếu cân đầy đủ.
Chỉ tính riêng trong 6 tháng đầu năm 2022, trên địa bàn thành phố Long Khánh, Đồng Nai đã xảy ra 6 vụ tai nạn giao thông.
Làm 5 người chết, 3 người bị thương, tăng số vụ và số người bị thương so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi ba.
Để lập lại trật tự an toàn giao thông trong thời gian tới, Công an thành phố Long Khánh tiếp tục chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông.
Tăng cường phối hợp với các lực lượng liên quan, đẩy mạnh công tác tuyên truyền, tuần tra kiểm soát.
Xử lý nghiêm các vi phạm về nồng độ cồn, xe quá khổ quá tải nhằm đảm bảo an toàn giao thông cho người dân.
Góp phần cùng các địa phương kéo giảm sâu tai nạn giao thông trên địa bàn toàn tỉnh.
Đội ngũ văn nghệ sĩ và các nhà báo đã tái hiện sinh động hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân.
Trên trận tuyến bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Đây là khẳng định của Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại buổi gặp mặt văn nghệ sĩ, báo chí nhân kỷ niệm 77 năm ngày truyền thống lực lượng công an nhân dân.
Năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc vừa được tổ chức vào chiều nay tại Hà Nội.
Tại buổi gặp mặt, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc trân trọng cảm ơn và ghi nhận những cống hiến.
Đóng góp của đội ngũ văn nghệ sĩ, các nhà báo đối với sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Xây dựng và bảo vệ Tổ quốc. Đặc biệt đã luôn dành tình cảm cho lực lượng công an nhân dân.
Qua nhiều tác phẩm hay và ý nghĩa, góp phần xây dựng hình ảnh đẹp của lực lượng công an nhân dân trong lòng nhân dân.
Đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh nhiều tác phẩm báo chí, nhiếp ảnh, hội họa, âm nhạc, vở kịch.
Đã thực sự làm lay động lòng người, chạm đến trái tim của nhân dân.
Thời gian tới, đồng chí Thứ trưởng mong muốn đội ngũ văn nghệ sĩ, các nhà báo tiếp tục đồng hành cùng lực lượng công an nhân dân.
Đặc biệt là những địa bàn công an xã ở vùng sâu, vùng xa, qua đó có thể tìm hiểu và cảm nhận được những khó khăn hàng ngày.
Mà lực lượng công an nhân dân đang ngày đêm hy sinh lợi ích cá nhân để vững vàng bảo vệ trận tuyến, bảo vệ an ninh trật tự.
Các văn nghệ sĩ, nhà báo sẽ luôn là cầu nối quan trọng giữa nhân dân với Đảng, nhà nước và với lực lượng công an nhân dân.
Tại buổi gặp mặt, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã trao kỷ niệm chương bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trao bằng khen của Bộ trưởng Bộ Công an tặng các cá nhân có thành tích xuất sắc.